Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã chủ trì phối hợp với các bộ ngành địa phương tổ chức hội nghị tổng kết 30 năm thu hút đầu tư nước ngoài tại Việt Nam.
Đây là hội nghị quy mô cấp quốc gia với sự tham dự của hơn 3.500 đại biểu, đại diện các bộ ngành trung ương và địa phương.
Các nhà khoa học, hiệp hội và các nhà đầu tư nước ngoài. Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ dự hội nghị.
Trong 30 năm qua, nhiều dự án đầu tư nước ngoài đã chuyển giao công nghệ, kinh nghiệm quản lý tiên tiến ở một số ngành lĩnh vực.
Tác động lan tỏa nhất định tới khu vực doanh nghiệp trong nước, qua đó góp phần nâng cao trình độ công nghệ và quản trị của nền kinh tế.
Góp phần chuyển dịch cơ cấu lao động và cải thiện chất lượng nguồn nhân lực.
Thưa quý vị, chỉ tính riêng trong năm 2017, khu vực đầu tư nước ngoài đã đóng góp hơn 8 tỷ đô la Mỹ vào ngân sách nhà nước.
10 địa phương có nguồn thu ngân sách nhà nước lớn.
Sáu địa phương tự cân đối ngân sách đều là những địa phương thu hút được nhiều dự án đầu tư nước ngoài.
Đầu tư nước ngoài đóng góp phần quan trọng thúc đẩy chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Với tỷ trọng 58,2% vốn đầu tư nước ngoài, tập trung ở lĩnh vực công nghiệp chế biến, chế tạo.
Tạo ra trên 50% giá trị sản xuất toàn ngành công nghiệp, thúc đẩy nhanh quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa của đất nước.
Hình thành một số ngành công nghiệp chủ lực của nền kinh tế như viễn thông, dầu khí, điện tử, công nghệ thông tin.
Bên cạnh đó, khu vực đầu tư nước ngoài đã đóng góp đáng kể vào việc phát triển một số ngành dịch vụ chất lượng cao ở Việt Nam.
Việc thu hút và sử dụng đầu tư nước ngoài đã góp phần tích cực hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường.
Cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, tăng cường quan hệ đối ngoại, hợp tác và hội nhập quốc tế.
Tuy vậy, những khu vực đầu tư nước ngoài vẫn còn tồn tại hạn chế cần được khắc phục.
Mức độ kết nối, lan tỏa của khu vực này đến khu vực đầu tư trong nước còn chưa đạt được như kỳ vọng.
Thu hút và chuyển giao công nghệ từ khu vực đầu tư nước ngoài còn khiêm tốn.
Vẫn còn một số doanh nghiệp chuyển giá, trốn thuế hoặc chưa nghiêm túc thực hiện quy định về bảo vệ môi trường.